Hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án sai phạm.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận, gọi tắt là IPC.
Và công ty phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đơn vị có liên quan.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa đã nêu quan điểm.
Và đề nghị mức án đối với 20 bị cáo trong vụ án này.
Viện kiểm sát đề nghị mức án đối với 12 bị cáo về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí gồm Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, 12 đến 14 năm tù.
Hai bị cáo Phạm Văn Thông, nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy, Nguyễn Hữu Thành.
Nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị công ty Nguyễn Kim cùng 6 đến 7 năm tù.
Lê Hoàng Minh, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên công ty IPC 5 đến 6 năm tù.
Hai bị cáo là Vũ Xuân Đức, Nguyễn Trường Bảo Khánh, thành viên hội đồng thành viên công ty IPC cùng 4 đến 5 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị 2 đến 3 năm tù.